Sáu mươi năm qua, 60 năm với nhiều thế hệ đã cùng chờ đợi một vinh quang dành cho đội tuyển bóng đá nam Việt Nam tại đấu trường SEA Games.
Và cuối cùng trong tối qua với tỷ số là 3-0 trước đội tuyển Indonesia, U22 Việt Nam đã giành chiến thắng.
Mang về cho đất nước tấm huy chương vàng lịch sử tại Đại hội Thể thao khu vực.
Giây phút chiến thắng cũng là lúc mà giấc mơ trở thành hiện thực.
Cổ động viên Việt Nam như vỡ òa trong niềm vui và ngay lập tức thì không khí rộn ràng đã tràn ngập trên khắp các con phố trên mọi miền đất nước.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi tại thành phố Hà Nội, Cần Thơ, Hải Dương, Đồng Nai và Long Xuyên.
Cờ Tổ quốc, trống, kèn, băng rôn, không thiếu bất cứ một phương tiện cổ vũ nào đối với các cổ động viên trong khán đài đặc biệt này.
Hồi hộp chờ đợi để rồi vỡ òa trong cảm xúc khi đội tuyển bóng đá nam U22 Việt Nam đã giành huy chương vàng tại SEA Games 30.
Luôn luôn là tôi luôn luôn tin tưởng là với khát vọng của Việt Nam.
Như hiện nay thì Việt Nam sẽ là vô địch trong bóng đá.
Và điều đó đã thể hiện ra và đây là thành quả của khát vọng của Việt Nam.
Kính thưa quý vị và các bạn, ngay lúc này đây tại thành phố Cần Thơ, người
Người nhà nhà đã ra đường ăn mừng chiến thắng của đội bóng đá nam tại SEA Games 30.
huy chương vàng sau sáu mươi năm chờ đợi những giọt nước mắt những cảm xúc vỡ hoa

xin chào mọi người đây là tất cả cổ động viên của cần thơ

Tại thành phố Cần Thơ.
Ngay sau khi U22 Việt Nam chiến thắng thuyết phục 3-0 trước U22 Indonesia tại SEA Games 30.
Hàng ngàn người dân Cần Thơ đã đổ về trung tâm thành phố để mừng chiến thắng.
Tại đại lộ Hòa Bình, đường 30 tháng 4, đường Lý Tự Trọng.
Và nhiều con đường khác nữa tại thành phố Cần Thơ tràn ngập cờ đỏ sao vàng, băng rôn và những tiếng hò reo.
Dòng người vẫn đổ về đại lộ Hòa Bình để mừng chiến thắng của U22 Việt Nam.
Dọc các tuyến đường, nhiều quầy di động bán cờ Tổ quốc rực đỏ xếp thành hàng dài.
Nhiều người dân dừng xe chọn mua cờ để chúc mừng chiến thắng của U22 Việt Nam.
Những gương mặt phấn khích, những tiếng hò reo cổ vũ, những tiếng hô vang Việt Nam vô địch.
Còn tại Hải Dương, ngay sau khi tiếng còi kết thúc trận chung kết giữa U22 Việt Nam và U22 Indonesia cất lên.
Hàng ngàn cổ động viên Hải Dương đã đổ ra đường mừng chiến thắng.
Các tuyến phố như Trần Hưng Đạo, Phạm Hồng Thái, Phạm Ngũ Lão đều đã ách tắc, người và phương tiện không di chuyển được.
Tại quảng trường Độc Lập, cờ đỏ sao vàng ngợp trời trong niềm hân hoan tràn đầy sự phấn khích.
Các cổ động viên liên tục hô vang Việt Nam muôn năm, Việt Nam vô địch.
Tại Đồng Nai, ngay sau khi trận chung kết kết thúc với thắng lợi thuộc về đội tuyển U22 Việt Nam.
Hàng chục nghìn người dân, trong đó có nhiều anh chị em công nhân.
Đã hòa vào dòng người trên một số tuyến đường trung tâm của thành phố Biên Hòa để cùng nhau ăn mừng chiến thắng.
Tuy nhiên, nhiều phương tiện quá khích vi phạm luật giao thông đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Còn tại An Giang, khi trận đấu vừa kết thúc.
Các tuyến đường trong nội đô thuộc các phường Mỹ Bình, Mỹ Long, Mỹ Xuyên, Đông Xuyên, Mỹ Hòa thuộc thành phố Long Xuyên.
Đã vang rền tiếng xe các loại, tiếng kèn, tiếng trống cất lên vang trời.
Thuộc phường Mỹ Long chật cứng các loại xe, đặc biệt tuyến đường Trần Hưng Đạo nằm trên trục quốc lộ 91.
Nên lượng xe qua lại rất cao dẫn đến ùn ứ nhẹ.